Ngày 6 tháng 10, các hãng hàng không Nga đã được cấp phép để thực hiện các đường bay thường xuyên đến 24 quốc gia.
Danh sách nào bao gồm cả những quốc gia chưa mở cửa hàng không.
Các hãng hàng không Nga sẽ được phép bay tới các nước đã mở cửa gồm Belarus, Anh, Ai Cập, Kazakhstan, Kyrgyzstan.
Maldives, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, Thổ Nhĩ Kỳ và Tanzania, cũng như các nước chưa mở cửa không phận.
Bao gồm Azerbaijan, Armenia, Đức, Hy Lạp, Israel, Tây Ban Nha, Italia, Cộng hòa Síp, Trung Quốc, Malta, Hà Lan.
Ả Rập Xê Út, Turkmenistan, Cộng hòa Séc, Uzbekistan.
Các hãng hàng không Nga cũng đã nhận được giấy phép cho các chuyến bay thuê bao đến Áo, Bulgaria, Hungary, Tây Ban Nha, Pháp và Cuba.
Tuy nhiên, văn bản này không đồng nghĩa với việc nối lại các chuyến bay thương mại.